Những vật dụng bảo hộ chống dịch cho các cán bộ y tế trong thời gian dịch bệnh như hiện nay.
Đang trở nên vô cùng khan hiếm do nhu cầu sử dụng quá cao.
Bởi vậy, việc các cán bộ y tế của mỗi bệnh viện chủ động làm ra được những chiếc mũ chống dịch.
Là việc làm hết sức ý nghĩa và cần thiết, không những giúp tiết kiệm đồ bảo hộ y tế sản xuất hàng loạt.
Mà còn giúp các cán bộ y tế chủ động bảo vệ bản thân mình.
Thưa quý vị và các bạn, đây là những chiếc mũ Blouse Made do chính tay các y bác sĩ.
Cán bộ y tế tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương sản xuất để nhằm mục đích ngăn cản những giọt bắn.
Từ phía bên ngoài vào trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Và bây giờ hãy cùng tìm hiểu xem những chiếc mũ như vậy được làm ra như thế nào.
Mũ bảo hộ chống giọt bắn như vậy được một nhóm các cán bộ ở đây làm bằng chất liệu mica.
Và một miếng xốp lót nên rất nhẹ nhàng, thoải mái, ngăn.
khi nào có thể bị bệnh
Khi nói chuyện, các cán bộ y tế khi sử dụng sẽ đeo khẩu trang bên trong.
Và bảo hộ thêm chiếc mũ này bên ngoài.

Thì để ngăn cản cái lây lan, ngoài cái khẩu trang thì đối với việc chúng ta tiếp xúc với người bệnh thì chúng ta tránh bắn cho người bệnh và tránh những người bệnh bắn cho mình. Nhưng cái giá thành của nó rất rẻ. Chúng tôi có rất nhiều cái dung dịch để khử khuẩn bề mặt, có những khăn riêng để
Sau khi hoàn thành bảo đảm số lượng mũ cho các cán bộ trực thuộc bệnh viện.
Hàng loạt những chiếc mũ tiếp theo cũng đang được nhanh chóng làm ra.
Nhằm trao tặng những sản phụ và người nhà đang lưu trú tại bệnh viện.
Để hạn chế tối đa khả năng lây nhiễm bệnh tại đây nếu có.
Cũng với tinh thần đoàn kết chống lại dịch bệnh COVID-19.
Những chiếc mũ chống giọt bắn tương tự cũng đã được các cán bộ.
Tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương làm ra.
Với số lượng gần 1.000 chiếc chỉ trong vòng 2 ngày.